hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trợ lý Tổng Bí thư và Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam tại nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa. Vào lúc 13 giờ 20 phút theo giờ địa phương, tức 12 giờ 20 phút theo giờ Hà Nội cùng ngày, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã đến thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc, bắt đầu chuyến thăm chính thức nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa theo lời mời của Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc, Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình. Đón Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam tại sân bay Bắc Kinh có đồng chí Lưu Kiến Siêu, trưởng Ban Liên lạc Đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc, Đại sứ Việt Nam tại Trung Quốc Phạm Sao Mai cùng một số cán bộ đại sứ quán tại Trung Quốc. Chuyến thăm chính thức Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhằm đề cao đường lối đối ngoại.
Trong đó khẳng định chủ trương nhất quán của Việt Nam, coi trọng quan hệ với Trung Quốc là ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại.
Mong muốn phát triển lâu dài, ổn định, ngày càng hiệu quả, thực chất theo tinh thần nhận thức chung của lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước.
Đồng thời làm rõ những quan tâm, lập trường đúng đắn, các lợi ích chính đáng của Việt Nam.
Cùng với đó, chuyến thăm cũng thể hiện sự ủng hộ đối với những tư tưởng và đường lối phát triển của Đại hội 20 Đảng Cộng sản Trung Quốc có lợi cho hòa bình, hợp tác, phát triển.
Vị trí hạt nhân lãnh đạo của Tổng Bí thư Tập Cận Bình được Đảng Cộng sản Trung Quốc xác lập, đồng thời thúc đẩy chính sách của Trung Quốc về hữu nghị hợp tác với Việt Nam.
Ủng hộ Việt Nam phát triển, có vị thế quốc tế ngày càng cao, thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Theo chương trình, ngày mai ngày 31 tháng 10, lễ đón chính thức Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng sẽ được tổ chức trọng thể tại Đại lễ đường Nhân dân Bắc Kinh.
Do Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc, Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình chủ trì.
Ngay sau lễ đón, Tổng bí thư hai nước sẽ tiến hành hội đàm cấp cao và chứng kiến lễ ký kết nhiều văn kiện quan trọng.
Thưa quý vị, chuyến thăm Trung Quốc lần này của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng có ý nghĩa hết sức quan trọng trong việc thúc đẩy và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ Việt Nam Trung Quốc.
Củng cố tin cậy chính trị giữa hai đảng, hai nước, góp phần đưa quan hệ song phương bước sang giai đoạn phát triển mới.
Chuyến thăm Trung Quốc lần này của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng là chuyến thăm song phương chính thức đầu tiên của lãnh đạo cấp cao Đảng.
Nhà nước Việt Nam tới Trung Quốc kể từ sau khi bùng phát đại dịch COVID-19.
Là chuyến thăm nước ngoài đầu tiên của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng sau Đại hội 13.
Và Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng là nhà lãnh đạo cấp cao nước ngoài đầu tiên thăm Trung Quốc sau Đại hội 20 Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Cuộc gặp giữa Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình là cuộc gặp trực tiếp đầu tiên giữa Tổng Bí thư hai đảng sau 5 năm kể từ tháng 11.

Thăm lần này có ý nghĩa hết sức quan trọng trong việc thúc đẩy và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ Việt Nam Trung Quốc, củng cố tin cậy chính trị giữa hai đảng.
Hai nước góp phần đưa quan hệ song phương bước sang giai đoạn phát triển mới. Việt Nam và Trung Quốc chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao vào ngày 18 tháng 1.
Năm 1950, sau hơn 70 năm quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Ngày một phát triển ổn định, tích cực và sâu rộng trên tất cả các lĩnh vực.
Mang lại lợi ích thiết thực cho nhân dân hai nước.
Với nỗ lực chung của cả hai bên, quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Thời gian qua, về tổng thể tiếp tục duy trì đà phát triển ổn định, tích cực.
Đạt nhiều thành quả quan trọng trên các lĩnh vực.
Về quan hệ chính trị, trao đổi, tiếp xúc cấp cao diễn ra thường xuyên với nhiều hình thức linh hoạt.
Góp phần quan trọng vào việc tăng cường tin cậy chính trị giữa hai đảng, hai nước.
Hợp tác kinh tế, thương mại duy trì đà phát triển ổn định. Trung Quốc tiếp tục là đối tác thương mại lớn nhất.
Và thị trường xuất khẩu lớn thứ hai của Việt Nam.
Trong khi Việt Nam tiếp tục.
Là đối tác thương mại lớn nhất của Trung Quốc trong ASEAN.
Và đối tác lớn thứ sáu của Trung Quốc trên thế giới.
Hợp tác phòng chống Covid đạt nhiều kết quả thực chất.
Trung Quốc là một trong những nước cung cấp vắc xin nhiều nhất.
Đóng góp hiệu quả cho công tác phòng chống, kiểm soát dịch bệnh tại Việt Nam.
Giao lưu nhân dân từng bước được khôi phục.
9 tháng đầu năm 2022 có 7,8 nghìn.
Lượt khách Trung Quốc đến Việt Nam tăng 1,7 lần so với cùng kỳ năm trước.
Việt Nam là quốc gia có ảnh hưởng quan trọng trong Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
Đứng từ góc độ khu vực, các chuyên gia cho rằng chuyến thăm lần này của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Còn mang ý nghĩa đặc biệt khi năm nay là năm đầu tiên.
Trung Quốc thiết lập quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với ASEAN.
Việt Nam ngày càng phát huy vai trò chiến lược quan trọng ở ASEAN.越南 也 是 中国 在 东盟 第 一个。
Việt Nam là đối tác thương mại lớn nhất của Trung Quốc trong ASEAN.
Việt Nam còn là quốc gia đầu tiên.
Trung Quốc thiết lập quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện ở ASEAN.
Trong bối cảnh đó, chuyến thăm Trung Quốc của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Không nghi ngờ gì sẽ thúc đẩy liên lạc và tin cậy chiến lược giữa lãnh đạo hai đảng, hai nước.
Trên bình diện khu vực sẽ tăng cường hơn nữa hợp tác và tin cậy chính trị giữa Trung Quốc và ASEAN.
Cách đây 5 năm, sau khi Đại hội 19 của Đảng Cộng sản Trung Quốc bế mạc.
Tổng Bí thư Tập Cận Bình đã chọn Việt Nam cho chuyến thăm nước ngoài đầu tiên.
Đây là sự thể hiện truyền thống tăng cường giao lưu cấp cao giữa hai đảng, hai nước sau Đại hội Đảng.
Cũng là sự khắc họa mối quan hệ Trung Việt vượt lên trên quan hệ song phương theo nghĩa thông thường.
Và có ý nghĩa chiến lược quan trọng.
Trong tình hình hiện nay, việc củng cố và tăng cường hơn nữa quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Phù hợp lợi ích căn bản lâu dài của hai bên.
Có lợi ích cho việc duy trì hòa bình, ổn định và thúc đẩy hợp tác ở khu vực và trên thế giới.
Với lợi thế, tiềm năng, nhu cầu và thành tựu hiện tại của quan hệ song phương.
Cùng với quyết tâm và nỗ lực chung của hai đảng, hai nước và nhân dân hai nước.
Quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc sẽ bước vào giai đoạn phát triển mới.
Với nền tảng hữu nghị, hợp tác vững chắc hơn.
Của lãnh đạo Bộ Công an trong tuần qua. Mời quý vị cùng theo dõi. Chủ động rà soát và hoàn thành chương trình kế hoạch công tác, chỉ tiêu công tác Bộ Công an giao năm 2022.
Tập trung đẩy nhanh tiến độ thực hiện các đề án, dự án, nhiệm vụ Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Chính phủ giao Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Đó là chỉ đạo của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an tại hội nghị giao ban công tác tháng 10.
Cùng với đó tiếp tục tập trung đấu tranh với các loại tội phạm hoạt động theo kiểu băng nhóm, sử dụng vũ khí nóng.
Tội phạm gây án đặc biệt nghiêm trọng, tổng ra soát kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên phạm vi toàn quốc.
Tập trung tham mưu triển khai kế hoạch thực hiện Nghị định số 59 về định danh và xác thực điện tử.
Trọng tâm là cung cấp mã định danh cho tổ chức cá nhân và tích hợp các tiện ích tối ưu hóa ứng dụng VNeID.
Tổng kết cao điểm kiểm tra xử lý các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị công an các đơn vị địa phương tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các vụ tai nạn giao thông liên quan đến nồng độ cồn, chất ma túy.
Nếu có đủ yếu tố cấu thành tội phạm thì cần phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng tiến hành xử lý bằng pháp luật hình sự.
Tuần qua, đoàn đại biểu Bộ Công an Lào sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Hội đàm giữa Bộ Công an hai nước, Đại tướng Tô Lâm và Đại tướng Vị Lây Lạ Khăm Phong.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Công an Lào đã đánh giá một số kết quả nổi bật trong triển khai kế hoạch hợp tác thời gian qua.
Đặc biệt trong năm 2022, Bộ Công an Việt Nam đã giúp Bộ Công an Lào xây dựng trụ sở làm việc công an bản của Lào giáp biên giới Việt Nam.
Học viện Chính trị Công an Nhân dân Lào xây dựng hệ thống dữ liệu quốc gia về dân cư và căn cước công dân cho Lào.
Hai bên khẳng định tiếp tục hợp tác bảo đảm an ninh trật tự, xây dựng đường biên giới Việt Lào hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển.
Trong khuôn khổ các hoạt động, Bộ Công an Việt Nam phối hợp với Bộ Công an Lào tổ chức lễ trao huân chương của nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an Lào tặng các cá nhân tiêu biểu của Bộ Công an Việt Nam và hội nghị song phương cấp bộ trưởng.
Sơ kết một năm thực hiện bản ghi nhớ giữa hai bộ về hợp tác phòng chống ma túy.
Chủ trì hội thảo khoa học xây dựng lực lượng công an xã phường thị trấn chính quy, bản lĩnh, nhân văn vì nhân dân phục vụ.
Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Mỗi cán bộ chiến sĩ cần chủ động khắc phục mọi khó khăn, dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm, sẵn sàng chấp nhận gian khổ.
Hy sinh, nêu cao ý thức tự học tự rèn, làm tốt công tác dân vận là chỗ dựa thực sự vững chắc của nhân dân.
Tiếp đoàn đại biểu người có uy tín các dân tộc tỉnh Hòa Bình, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Mong muốn các đại biểu tiếp tục vận động đồng bào giữ vững đoàn kết giữa các dân tộc, cộng đồng làng bản, dòng họ, cảnh giác với mọi luận điệu tuyên truyền xuyên.
Tạp của kẻ địch và các phần tử xấu, tiếp tục giúp đỡ lực lượng công an hoàn thành tốt nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự tại địa phương.
Ghi nhận những kết quả nổi bật của Công an Nghệ An đã làm sạch ma túy tại địa bàn 26 trong số 27 xã biên giới, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ
mong muốn các đại biểu tiếp tục vận động đồng bào giữ vững đoàn kết giữa các dân tộc cộng đồng làng bản dòng họ cảnh giác với mọi luận liệu tuyên truyền
tạo của kẻ địch và các phần tử xấu tiếp tục giúp đỡ lực lượng công an nghệ an đã làm sạch ma túy tại địa bàn hai mươi sáu trong số hai mươi bảy xã biên giới trung tướng nguyễn duy ngọc ủy viên trung an đảng thứ trưởng bộ công an
mong muốn các đại biểu tiếp tục vận động đồng bào giữ vững đoàn kết giữa các dân tộc cộng đồng làng bản dòng họ cảnh giác với mọi luận liệu tuyên truyền tạo của kẻ địch và các phần tử xấu tiếp tục giúp đỡ lực lượng công an nghệ an đã làm sạch ma túy tại địa bàn hai mươi sáu trong số hai mươi bảy xã biên giới trung tướng nguyễn duy ngọc ủy viên trung an đảng thứ trưởng bộ công an
Nghiên cứu và rà soát đối chiếu với thực tiễn để đề xuất những nội dung cần sửa đổi bổ sung Luật Cảnh vệ năm 2017.
Nhằm hoàn thiện hệ thống pháp luật về cảnh vệ, đáp ứng nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đây là một trong những nội dung trọng tâm được Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
tại hội nghị tổng kết thi hành luật cảnh vệ năm hai nghìn mười bảy trong công an nhân dân